Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Nhằm chủ động ứng phó với các tình huống thiên tai có thể xảy ra, tỉnh Yên Bái sẽ tập trung triển khai đồng bộ các mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp như làm tốt công tác thông tin.
Dự báo cảnh báo tình hình thiên tai nhằm chủ động phòng chống, giảm tối đa thiệt hại có thể xảy ra, chủ động thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Thực chất và có hiệu quả chủ động kiểm tra, rà soát lại các phương án, lên danh sách các khu vực có nguy cơ cao về sạt lở đất, lũ ống, lũ quét để có kế hoạch chủ động di rời người và tài sản đến nơi an toàn.